Sáng nay, nhiều tỉnh, thành phố trong cả nước đã cho học sinh lớp 9, lớp 12 đi học trở lại.
Sau thời gian nghỉ học để phòng chống dịch COVID-19.
Gần 33.500 học sinh ở hai khối lớp 9 và lớp 12 thuộc 285 trường trung học cơ sở.
Trung học phổ thông và giáo dục thường xuyên trên địa bàn tỉnh Gia Lai đã đến trường vào sáng nay.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho học sinh đi học trở lại, khi đến trường.
Các em phải được đo thân nhiệt, sử dụng dung dịch khử khuẩn.
Và đặc biệt phải đeo khẩu trang trong suốt quá trình học tập.
Cũng trong sáng nay, 45.000 học sinh lớp 9 và lớp 12 tại thành phố Hải Phòng.
Bắt đầu đi học trở lại sau kỳ nghỉ phòng chống dịch COVID-19.
Trước mắt, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hải Phòng yêu cầu các trường rà soát.
Ôn lại kiến thức học sinh được học trực tuyến thời gian qua và tiến hành kiểm tra đánh giá kết quả.
Với những học sinh vì điều kiện khó khăn không được học online.
Các trường cần tập trung ôn tập, củng cố kiến thức để các em theo kịp với các bạn khác.
Còn tại Yên Bái, sáng nay đã có hơn 19.000 học sinh khối lớp 9, lớp 12 trên địa bàn tỉnh đi học trở lại.
Trong quá trình học sinh trở lại trường học, Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Sở Y tế.
Xây dựng các phương án hướng dẫn các cơ sở giáo dục trong tỉnh về chương trình.
Và công tác tổ chức dạy học đảm bảo an toàn, đúng quy định về phòng chống dịch.
Cũng trong sáng nay tại Phú Thọ, các khối trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Giáo dục thường xuyên và giáo dục nghề nghiệp đã đi học trở lại.
Để bảo đảm an toàn cho học sinh đi học trở lại, các trường hướng dẫn học sinh thực hiện nghiêm.
Các quy định về phòng chống dịch COVID-19 và quy định về khoảng cách học sinh ngồi trong lớp.
Theo hướng dẫn, mỗi lớp tách đôi số lượng học sinh, bảo đảm khoảng cách tối thiểu theo quy định.
Và bố trí tổ chức dạy học vào buổi sáng, buổi chiều.
Để chuẩn bị đón học sinh sinh viên trở lại học tập, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Nam cho biết.
Nếu đi học từ ngày 4 tháng 5, học sinh sẽ có đủ 10 tuần với chương trình tinh giảm.
Trong đó 9 tuần để học và một tuần để kiểm tra học kỳ.
Hơn nữa, sở cũng đã tính toán sắp xếp linh hoạt đối với từng cấp học, bậc học.
Ưu tiên bố trí thời khóa biểu lớp 9 và lớp 12 để kết thúc sớm chương trình.
Dành thời gian cho các em ôn tập để thi.
Chủ tịch UBND tỉnh Sơn La đã ban hành thông báo về tiếp tục thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, học sinh tất cả các khối 9 và khối 12 tiếp tục đi học từ ngày 27 tháng 4.
Đồng thời phải bảo đảm thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế. Đối với học sinh sinh viên còn lại và học viên trường chính trị tỉnh.
Các trung tâm chính trị huyện, thành phố đi học trở lại từ ngày 4 tháng 5.